Trưa ngày 20 tháng 10, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với công an tỉnh Bắc Ninh vận động Lý Đình Vũ ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Vũ đã khai toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang mở rộng vụ án, thu thập, củng cố các tài liệu.
Làm rõ những đối tượng liên quan khác để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Khởi tố Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Hiến.
Bằng hình thức xóa tư cách nguyên tư lệnh Quân chủng Hải quân, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Do đã có những vi phạm, khuyết điểm rất nghiêm trọng trong thời gian giữ chức vụ tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Bộ Chính trị đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Hiến bằng hình thức cách các chức vụ.
ủy viên đảng ủy quân sự trung ương nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Quân chủng Hải quân nhiệm kỳ 2000.
Gồm Phó Bí thư Đảng ủy, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy và Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Quân chủng Hải quân.
nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Ông Nguyễn Văn Hiến chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Trong triển khai tổ chức thực hiện nghị quyết của cơ quan này về công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng do Quân chủng Hải quân quản lý.
Ông Nguyễn Văn Hiến cũng chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm của Quân chủng Hải quân.
Và trách nhiệm cá nhân về vi phạm khuyết điểm như thực hiện không đúng thẩm quyền.
Vi phạm các quy định pháp luật về quản lý, sử dụng đất đai, đầu tư xây dựng đối với 10 khu đất quốc phòng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc của Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu trách nhiệm kiểm tra, giám sát trong công tác quản lý, sử dụng các khu đất quốc phòng.
Các cơ quan chức năng đã xem xét, xác định vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Văn Hiến là rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn về tiền, tài sản của nhà nước và quân đội.
Để một số cán bộ đảng viên trong quân chủng hải quân bị khởi tố, điều tra và xử lý hình sự.
Ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức Đảng, quân đội và cá nhân ông Nguyễn Văn Hiến.
Quảng Ngãi tạm giữ đối tượng sát hại mẹ ruột.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 23 tháng 10, bà Hồ Thị A, 78 tuổi, ở tổ 8, thôn Trung, xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng.
Trong lúc phơi lúa ở vườn nhà thì bất ngờ bị con trai là Hồ Ngọc Anh, 30 tuổi, dùng dựa chặt từ phía sau.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó đối tượng Anh mang đầu của mẹ ruột vứt vào lùm cây ngay trước nhà, cách chỗ gây án khoảng vài chục mét.
Phần thân thì kéo ra khỏi hiện trường khoảng 100 mét rồi bỏ qua nhà chú ruột gần đó ngồi hút thuốc.
Khoảng hơn 4 giờ chồng bà A đi làm về phát hiện vụ việc.
Được biết, Hồ Ngọc Anh bị bệnh tâm thần nhiều năm trước.
Hiện công an tỉnh Quảng Ngãi đã tạm giữ đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Khai trừ đảng, buộc thôi việc hai nữ trưởng phòng và phó phòng ở tỉnh ủy Đắk Lắk.
Bà Trần Thị Ngọc Ái Sa, 46 tuổi, chức vụ trưởng phòng quản trị Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Tên thật là Trần Thị Ngọc Thảo, 44 tuổi, chưa học hết cấp ba.
Nhưng lấy bằng cấp 3 của người chị ruột tên Sa để học trung cấp, liên thông lên đại học và đã học đến thạc sĩ.
Đồng thời, bà Thảo kê khai lý lịch cán bộ công chức không trung thực, gia đình có 12 anh chị em.
Nhưng trong sơ yếu lý lịch tự thuật chỉ khai bốn anh chị em.
Ban Thường vụ Đảng ủy khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Đắk Lắk đã ban hành quyết định kỷ luật bà Trần Thị Ngọc Ái Sa.
Bằng hình thức khai trừ khỏi Đảng, buộc thôi việc đối với bà Sa.
Ngày 23 tháng 10, Đảng ủy Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk cũng đã ban hành kỷ luật bà Bùi Thị Thân.
Bằng hình thức cảnh cáo, cách chức phó trưởng phòng hành chính tiếp dân đối với bà Thân.
Bà Thân được xác định mới học hết lớp 11 nhưng nhờ người ở quê làm bằng tốt nghiệp cấp 3.
bà thân được xác định mới học hết lớp mười một nhưng nhờ người ở quê làm bằng tốt nghiệp cấp bà
Nhận được thông tin, Công an phường Trường Thi, Công an thành phố Vinh đã có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc. Lâm Đồng, hỗn chiến trong vườn cà phê, 4 người thương vong.
Vào thời điểm trên, anh Ca Lịch sinh năm 1993, trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Đang đi xịt thuốc tại vườn cà phê của gia đình thì bị ca đối cầm dao lao tới chặn đánh.
Anh Ca Lịch bỏ chạy, gọi điện cho ba người thân tới ứng cứu, gồm cha ruột là ông Ca Léo.
Ca Luyến anh trai của Ca Lịch và Ca Đơn là em họ.
Khi ba người trên tới hiện trường liền bị ca đối dùng dao phát truy sát.
Bị tấn công, nhóm của ca Lịch dùng hung khí đánh lại ca Đối.
Hậu quả là ông Ca Léo bị ca đối chém tử vong ngay tại chỗ.
Ca Lịch và Ca Luyến bị Ca Đối chém trọng thương, Ca Đối cũng bị thương nặng.
Cả ba người được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu, riêng ca đơn đã bỏ trốn.
Tại hiện trường, bên cạnh thi thể của ông Ca Léo có bốn con dao.
Bao gồm một dựa phát và ba dao phay, hai xe máy và một bình xịt thuốc.
Theo người dân địa phương thì giữa anh Ca Lịch và Ca Đối lâu nay đã phát sinh mâu thuẫn.
Nhưng chưa rõ nguyên nhân.
Vụ án hiện đang được công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an huyện Bảo Lâm.
Và các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.
Khởi tố vụ án, truy bắt nhóm thanh niên đánh nữ phụ xe buýt tại Hà Nội.
Trước đó đầu giờ chiều ngày 20 tháng 10, xe buýt biển kiểm soát 29B 18823.
Đang chở khách chiều từ bến xe Mỹ Đình đi bến xe Hồng Quang.
Đến khu vực Xà Kiều, huyện Ứng Hòa, Hà Nội thì có nhóm thanh niên lên xe.
Quá trình di chuyển, nhóm thanh niên đã có những lời lẽ thô tục làm mất trật tự.
Nên chị Đỗ Thúy Hinh là nhân viên phụ xe đã nhắc nhở.
Sau đó nhóm thanh niên này lao vào đánh chị Hinh rồi bỏ đi.
Qua xác định thương tích trên người nạn nhân, cơ quan công an đã tiến hành giám định thương tật.
Đồng thời ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng hành hung nữ phụ xe trên gồm Trịnh Minh Hiếu sinh năm 1995.
Và Tưởng Kim Hồng sinh năm 1987, cùng chú huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Tuy nhiên, khi xuống địa bàn truy xét thì các đối tượng trên đã bỏ trốn.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.
Xe chở đá thi công đập thủy điện bị lật, hai công nhân tử vong.
Theo đó, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 19 tháng 10, xe chở đá thi công đập của công trình thủy điện Đắc Trưa 1 và 2.
Tông vào ống áp lực đang để trên đường dẫn đến lật xe.
Hai nạn nhân tử vong là Lê Văn Nhân lái xe và Nguyễn Văn Cường thủ kho.
Ngồi ghế phụ xe tải.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Thủy điện Đắc Chiêu 1 và 2 do công ty cổ phần Thủy điện Đức Bảo làm chủ đầu tư.
Với tổng công suất thiết kế là 8,8 MW, điện lượng trung bình là 12,66 triệu kwh một năm.
Tổng mức đầu tư là 319 tỷ đồng.
Dự án có diện tích đất sử dụng là 30,8 ha, thời gian hoạt động 50 năm kể từ ngày phê duyệt chủ trương đầu tư.
Dự án thủy điện này vẫn đang trong quá trình thi công.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt nhóm dàn cảnh móc túi hành khách đi xe buýt.
Trước đó, sau phản ánh của báo Pháp luật Tp Hcm về băng nhóm chuyên dàn cảnh móc túi hành khách đi xe buýt.
Ở trước khu du lịch Suối Tiên. Trong những clip, hình ảnh cho thấy nhóm này hành động hết sức táo tợn.
Móc túi, chiếm đoạt tài sản của rất nhiều người đi xe buýt, kể cả người nước ngoài.
Khi nạn nhân phát hiện hoặc có người khác can thiệp tìm cách lấy lại tài sản thì bị nhóm đánh hội đồng.
Trước tính chất vụ việc.
Công an quận Thủ Đức đã vào cuộc điều tra xác minh.
Qua điều tra, công an xác định băng nhóm trên do Quách Trinh Nhân hay còn gọi là Nhân Siêu Nhân cầm đầu.
Tuy nhiên, sau khi báo chí phản ánh thì nhóm đối tượng này đã bỏ trốn nhiều nơi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày hôm nay 19 tháng 10, công an đã bắt giữ được Nhân Siêu Nhân cùng với đồng bọn.
Bước đầu, nhóm khai nhận giàn cảnh móc túi hành khách từ nhiều tháng nay tại khu vực trước cổng khu du lịch Suối Tiên.
Nhóm phân chia nhiệm vụ rõ ràng từng thành viên để dễ dàng móc tài sản của hành khách.
Khi nạn nhân phát hiện thì sẽ có một số thành viên cản địa để đồng bọn tẩu thoát.
Sau khi thực hiện thành công, nhóm sẽ đưa các tài sản lấy được cho Hạnh là người bán nước dạo ở khu vực nhà chờ xe buýt gần đó giữ.
Tài sản sau đó được mang bán chia nhau.
Hiện công an đang truy bắt các đối tượng còn lại trong băng nhóm trên.
Cơ quan công an đề nghị ai từng là nạn nhân của nhóm này tới công an trình báo phục vụ việc điều tra, xử lý các đối tượng.
Vụ Mobifone mua AVG, truy tố nguyên hai bộ trưởng và 12 đồng phạm.
Trong số 14 bị can, có 8 bị can bị tạm giam, 6 bị can được tại ngoại.
Trong đó có một bị can được bảo lãnh là bị can Phạm Thị Phương Anh.
Năm bị can bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Kết luận điều tra nêu rõ, bị can Nguyễn Bắc Son đóng vai trò chủ mưu, cầm đầu, thực hiện hành vi phạm tội.
Cụ thể, bị can Nguyễn Bắc Son lợi dụng chức vụ quyền hạn, quyết liệt chỉ đạo nhân viên dưới quyền làm trái quy định. Ban.
Hành quyết định phê duyệt dự án đầu tư khi chưa có quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ.
Dẫn đến việc Mobifone phải tổ chức thực hiện ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần với AVG gây thiệt hại 6.475 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Nguyễn Bắc Son còn là người chỉ đạo ra quyết định phê duyệt đầu tư dự án trái pháp luật.
Nhận 3 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 66,4 tỷ đồng từ Phạm Nhật Vũ.
Đối với bị can Phạm Nhật Vũ, với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG.
Đã đề nghị các bị can Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà là những người có chức vụ quyền hạn để sớm bán được cổ phần AVG.
Sau khi hoàn thành việc ký hợp đồng, thanh toán tiền, Phạm Nhật Vũ đã đưa tiền cho bốn cá nhân trên.